Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã ra quyết định tạm giữ hình sự trong thời gian 3 ngày đối với Huỳnh Văn Điều, trú tại xã An Khánh, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi giết người.
Theo hồ sơ vụ việc, vào trưa ngày 2 tháng 5, ông Huỳnh Văn Điều sau khi nhậu ở nhà hàng xóm về nhà mở nhạc, đến khoảng 17 giờ Huỳnh Văn Thanh cùng Nguyễn Hoàng Phương là hàng xóm của Điều.
Đã đến nhà chửi và yêu cầu tắt nhạc. Khi ông Điều ra sân để nói chuyện thì bị Thanh và Phương ném đá vào người. Ông Điều đã vào nhà cầm kéo đi ra. Trong lúc xô xát đã lấy kéo đâm nhiều nhát vào người của Thanh và Phương. Hậu quả làm Thanh tử vong tại chỗ và Phương bị thương tích nhẹ.
Sau khi sự việc xảy ra, Huỳnh Văn Điều đã đến cơ quan công an đầu thú.